Thưa quý vị, sau thời gian thích ứng an toàn với COVID-19, Tây Ninh, Bình Thuận, Lâm Đồng, Bạc Liêu và Vĩnh Long.
Siết các hoạt động, dịch vụ khi ca nhiễm cộng đồng tăng mạnh.
Ủy ban nhân dân tỉnh Tây Ninh yêu cầu tạm dừng các hoạt động kinh doanh dịch vụ.
Đối với các quán bar, karaoke, vũ trường, massage, internet, trò chơi điện tử trên toàn địa bàn tỉnh.
Các cơ sở dịch vụ ăn uống không tiếp quá 20 người cùng thời điểm, không phục vụ rượu bia.
Và đảm bảo giãn cách 1,5 mét giữa người với người. Khách phải tuân thủ 5K.
Các hoạt động văn hóa thể dục thể thao, cưới hỏi hiếu hỉ, tăng chế nghi lễ tôn giáo tín ngưỡng.
Không bị cấm nhưng chỉ được tổ chức ở quy mô dưới 20 người và đảm bảo tuân thủ nguyên tắc 5K.
Sự kiện nào tổ chức hơn số người kể trên phải được chính quyền địa phương chấp thuận.
Tây Ninh có gần một tháng triển khai quy định tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả với covid mười chín.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, số ca f tăng cao trong cộng đồng, các khu công nghiệp tăng cao.
Do nhiều người chủ quan lơ là phòng dịch. Tỉnh ghi nhận hơn 20.200 ca nhiễm, 206 người tử vong.
Ở khu vực miền Tây, sau khi ghi nhận tổng cộng hơn 9.300 ca nhiễm, Bạc Liêu yêu cầu không tổ chức.
Các hoạt động tập trung trên 10 người, kể cả trong nhà và ngoài trời.
Ngoài phạm vi công sở, cơ sở y tế, điểm lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín, cơ sở sản xuất kinh doanh.
Người dân không được ra đường từ 20 giờ đến 4 giờ, trừ một số lực lượng thực hiện nhiệm vụ đặc biệt khẩn cấp.
Cán bộ nhân viên nhà nước không được ra khỏi tỉnh khi chưa được phép, không tham dự đám tiệc trừ đám tang.
Tiệc cưới trong phạm vi gia đình mình, trong đó cố gắng thu xếp không tổ chức tiệc cưới trong thời gian này.
Các quán ăn, nhà hàng chỉ được bán mang về, hoạt động từ 4 giờ đến 19 giờ.
Chợ truyền thống, chợ đầu mối phải được phân luồn và kiểm soát chặt chẽ các biện pháp phòng chống dịch.
Chính quyền các xã phường thị trấn phát phiếu đi chợ hoặc các hình thức khác phù hợp cho các hộ gia đình trên địa bàn.
Tỉnh yêu cầu dừng các hoạt động như vũ trường, karaoke, massage, quán bar, internet, trò chơi điện tử.
Dịch vụ làm tóc, cắt tóc, làm đẹp, spa thẩm mỹ viện.
Các chốt kiểm soát, chốt chặn được thiết lập ở nhiều khu vực, địa bàn diễn biến dịch phức tạp.
Số ca tử vong tuần qua.
Từ ngày 15 tháng 11 đến ngày 21 tháng 11 ở Đồng Nai tăng gần 77% so với tuần trước đó.
Theo Sở Y tế Đồng Nai, ngày 22 tháng 11.
Độ tuổi trung bình bệnh nhân COVID-19 tử vong là 64.
Như vậy, có thể thấy bệnh nhân COVID-19 Đồng Nai tử vong chủ yếu do bệnh nền.
Số ca nhiễm đang có xu hướng giảm với 4.219 F tuần qua so với tuần trước 5.479 ca.
Đánh giá mức độ dịch, Đồng Nai đang ở cấp độ 2, nguy cơ trung bình.
Tuy nhiên, Sở Y tế Đồng Nai nhận định.
Tình hình dịch bệnh sắp tới vẫn còn phức tạp, khó kiểm soát số ca nhiễm trong bối cảnh.
Mở cửa các hoạt động kinh tế xã hội bình thường mới.
Nguồn lây chủ yếu ở các địa điểm có nguy cơ cao như chợ dân sinh, siêu thị, cơ sở sản xuất, khu nhà trọ.
Trẻ em nguy cơ lây nhiễm cao khi đến trường trở lại nhưng chưa hoàn thành tiêm chủng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.